Cách mà một bộ phận thanh thiếu niên dùng để giải quyết mâu thuẫn. Nếu chúng phải loại bom xăng tự chế này thì nạn nhân sẽ bị bỏng nặng và thương tật vĩnh viễn. Cách giải quyết mâu thuẫn khủng khiếp này thời gian gần đây lại có chiều hướng gia tăng tại tỉnh Khánh Hòa và không ít vụ việc đã để lại hậu quả nghiêm trọng.
Nhóm đối tượng này vừa bị công an thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa khởi tố điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Các đối tượng đều đã có tiền án tiền sự do có mâu thuẫn với một thanh niên ở phường Cam Lợi.
Nhóm này bàn nhau dùng chai thủy tinh đựng xăng châm lửa đốt rồi ném vào nhà đối thủ.
Tối ngày 14 tháng 1, cả nhóm đến nhà người có mâu thuẫn, thấy anh Tô Vĩnh Trường là người làm thuê đang nằm trên võng, tưởng là địch thủ.
Cả nhóm châm lửa ném vào võng làm anh Trường bị bỏng nặng, tỷ lệ thương tật vĩnh viễn 55%.
Mình đưa hai vỏ chai ra thì trong chai của tôi cầm này nó có xăng. Rồi lên xe chạy thì tới ngay kia thì quẹt lên thì cháy. Khi xe rim xe của Vinh chạy lại quăng trước, tôi thấy cháy rồi xe tôi sâu, tôi lại tôi quăng, thì khi chạy lên một khúc thì quay lại nhìn thì thấy lửa bốc cháy lên. Ba đối tượng này đều trú ở huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa.
Đêm ngày 23 tháng 2, sau khi ăn nhậu đến hơn 23 giờ, cả nhóm đi về hướng xã Diên Lạc.
Thì gặp một nhóm thanh niên địa phương nên nảy sinh mâu thuẫn và bị nhóm thanh niên địa phương tấn công.
Sau đó các đối tượng này đã bàn nhau đi mua xăng cho vào chai để trả thù.
Khi đi đến Ủy ban nhân dân xã Diên Lạc, thấy có nhiều xe máy ở sân, tưởng là nhóm thanh niên đã tấn công mình đang ở đó.
Các đối tượng đã dùng lửa đốt chai xăng ném vào trụ sở xã.
Rất may ngọn lửa được phát hiện và dập tắt kịp thời nên không xảy ra cháy. Sau khi vụ án xảy ra thì chúng tôi đã tiến hành tập trung lực lượng truy xét.
Đầy đủ chứng cứ, tài liệu và đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, khởi tố 5 bị can về tội gây rối trật tự công cộng. Cái hành vi mà dùng bom xăng mặc dù là nó không mới nhưng mà chỉ trong thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Cam Ranh là cũng liên tiếp xảy ra các vụ mà các đối tượng là dùng bom xăng để giải quyết mâu thuẫn với nhau. Thì các đối tượng này thì cũng không có nhận thức được là cái hậu quả do bom xăng nó gây ra là nó lớn.
Từ đầu năm đến nay ở Khánh Hòa đã xảy ra 3 vụ các nhóm thanh thiếu niên giải quyết mâu thuẫn bằng bom xăng.
Làm một người bị thương nặng, thiệt hại tài sản hàng chục triệu đồng.
Các đối tượng khi gây án chỉ nghĩ để dằn mặt địch thủ nhưng lại gây ra những hậu quả nghiêm trọng.
Đây là bài học cảnh báo cho một bộ phận thanh thiếu niên chỉ vì muốn thể hiện mình.
Thiếu hiểu biết pháp luật, thiếu rèn luyện nên có những hành vi.
Vi phạm pháp luật.